Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kết luận điều tra bổ sung, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp, đề nghị truy tố Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Tập đoàn Địa ốc Alibaba cùng với 22 đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.